Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của vùng áp thấp phía Tây, hôm qua khu vực phía Tây Bắc Bộ, vùng núi phía Tây tại các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế đã có nắng nóng.
Nhiệt độ trưa chiều phổ biến trong khoảng là 35 ba mươi tám độ, có nơi là trên mức 38 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, ven biển Trung Bộ, nhiệt độ phổ biến trong ngưỡng là 30 đến 33 độ.
Dự báo ngày mai nắng nóng sẽ còn duy trì và mở rộng hơn ra các nơi khác của đồng bằng Bắc Bộ.
Và khu vực từ Thanh Hóa cho đến Quảng Ngãi với nhiệt độ cao nhất hai khu vực này đều ở mức là 34 đến 37 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây có nơi là trên mức 37 độ.
Khu vực từ Bình Định cho đến Bình Thuận trong ngày mai cũng có khả năng xảy ra nắng nóng.
Nhưng là cục bộ với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng nên nguy cơ cao xảy ra cháy nổ khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và khả năng cháy rừng ở mức cao.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức.
Đột quỵ do sốc nhiệt.
Vì vậy người dân cần chủ động bổ sung đầy đủ vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết phổ biến là có nắng nhiều và nhiệt độ vẫn duy trì ở ngưỡng cao.
Trưa chiều mai tại cả hai khu vực này, nhiệt độ đều đạt ở mức là 31 ba mươi 34 độ.
Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ thì tiếp tục xảy ra nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi bảy độ.
Đến với thời tiết trên biển.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa phổ biến ít mưa, ngày nắng, gió đông nam đến nam cấp 4, cấp 5.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, nhiệt độ là 24 ba mươi độ.
Tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi, ngày nắng, gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm không mưa, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, gió Đông Nam cấp 2, cấp 3.